Chiều qua, khi đang triển khai thi công, công trình thủy điện Pleikon tại tỉnh Kon Tum bất ngờ đổ sập khiến 3 người chết và nhiều người khác bị thương. Ông Châu Ngọc Lân, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Ngọc Hồi, tỉnh Kon Tum cho biết đã có mặt tại hiện trường vụ tai nạn lao động trên khiến nhiều người thương vong. Được biết.
Là thủy điện Pleikon do công ty cổ phần Tấn Phát làm chủ đầu tư. Trước đó vào ngày 17 tháng 10 năm 2016, Ủy ban nhân dân tỉnh Kon Tum đã ra quyết định chấp thuận chủ trương cho nhà đầu tư là công ty cổ phần Tấn Phát.
Thực hiện thi công dự án thủy điện Pleikon trên sông Poco thuộc thị trấn Pleikon, xã Đắc Nông của huyện Ngọc Hồi.
Và xã Đắc Rơ Nga của huyện Đắc Tô.
Dự án có tổng mức đầu tư gần 576 tỷ đồng, trong đó vốn chủ sở hữu là gần 173 tỷ đồng.
Vốn vay ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chi nhánh Con Tum là hơn 403 tỷ đồng.
Vụ tai nạn đã làm ít nhất 3 người thương vong và hiện cơ quan chức năng đang kiểm tra.
Đưa thi thể các nạn nhân ra khu vực an toàn để làm rõ nguyên nhân.
Còn vào sáng nay, nhiều học sinh của trường trung học cơ sở Bạch Đằng, quận 3, thành phố Hồ Chí Minh đã bị thương.
Do cây phượng cổ thụ trong khuôn viên của nhà trường bật gốc đè trúng khi đang xếp hàng vào lớp.
Vụ tai nạn đáng tiếc này đang gây hoang mang cho rất nhiều phụ huynh.
Phóng viên INTV đã có mặt tại hiện trường ghi nhận thông tin.
Ghi nhận tại hiện trường, cây phượng vĩ.
Cao gần chục mét, thân lớn cỡ hai người ôm, bật gốc, nằm ngang sân và sát cổng trường.
Toàn bộ phần gốc đã bị mục, đồng thời nhiều cành cây cũng bị mục phần bên trong.
Theo nhiều người chứng kiến, thời điểm đó thời tiết không có mưa hay gió bất thường.
Nhưng vụ việc đáng tiếc đã xảy ra gây tâm lý hoang mang, lo lắng đến sức khỏe của cô và trò nơi đây.
Tự nhiên nghe một cái rầm rất là to, thì cái ngước lên là nhìn thấy cái cây nó võng như vậy thì cái tàn cây nó phủ hết trơn cái đám.
Học sinh ở bên đó thì không biết bao nhiêu đứa nằm ở dưới cái tàn cây.
Còn những cái đứa ở ngoài thì nó chạy tán loạn tùm lum, cô giáo thầy giáo rồi chạy đầu này chạy quýnh quán không biết nơi.
Còn cái vấn đề mà cái hiện tượng giông bão hay là trời chuyển mưa gì là hoàn toàn không có.
Cô thấy cô là.
Cô thấy một cái hiện tượng rất là lạ đối với như vậy.
Thấy thương mấy đứa nhỏ. Cũng như nó đi mua mì mua đồ nó xúm nhau nó ăn rồi nó tập tụ lại vậy đó.
Nó lại một cái nó bất ngờ ập xuống đó.
Theo thông tin chúng tôi có được từ phía trung tâm cấp cứu 115, sau khi nhận tin báo đã đưa 8 học sinh tới bệnh viện Nhi Đồng 2 cấp cứu.
Trong đó có 3 trường hợp bị thương nặng.
Ngoài ra, một học sinh khác đã không qua khỏi khi cấp cứu tại bệnh viện An Sinh.
Được biết đã có 13 trường hợp bị cây đè trúng và toàn bộ đều là học sinh lớp 6.8 của trường.
Hiện lực lượng chức năng đã đến phong tỏa hiện trường.
Ban giám hiệu cùng lực lượng công an địa phương đang giải quyết vụ việc.
Và chúng tôi sẽ còn tiếp tục cập nhật những thông tin mới nhất về vụ việc này trong bản tin 113 cập nhật vào lúc 15 giờ chiều nay.
Thời tiết bước vào mùa hè với nắng nóng gay gắt thì không khỏi khiến cho người dân thủ đô mệt mỏi và khó chịu.
Đã vậy, khi di chuyển qua khu vực tòa nhà cao tầng thuộc phường Láng Hạ, quận Đống Đa lại càng cảm thấy khó chịu hơn khi bị chói mắt do ánh nắng mặt trời chiếu vào tòa nhà rồi hắt ngược lại.
Ánh nắng phản chiếu từ tòa nhà này cũng gây nhiều ảnh hưởng đến người dân sinh sống quanh khu vực.
Việc phủ kín kính vàng toàn bộ bề mặt ngoài khiến tòa nhà này nổi bật hơn hẳn các tòa nhà xung quanh.
Tuy nhiên khi trời nắng, đặc biệt là nắng gắt trong những ngày hè như những ngày qua, ánh sáng mặt trời phản chiếu rất mạnh từ các tấm kính vàng gây chói mắt khi hướng mắt về phía tòa nhà này.
Bên cạnh đó, sự phản quang của những tấm kính khiến những người dân khu vực cảm thấy vô cùng khó chịu.
tòa nhà nó chiếu xuống này thì hơi khó chịu nóng quá nóng luôn

tức là mình đi qua cái đoạn này thì vào cái thời điểm mà nắng nóng thì nó chiếu vào mắt thì đi qua cái đoạn này thì chiếu vào mắt cũng là nguy hiểm cho người đi tham gia giao thông